Cục Thống kê Hà Nội công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 1 năm 2020 tăng 1,07% so với tháng trước và tăng 6,16% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là mức tăng khá cao, chủ yếu là do nhu cầu tiêu dùng của xã hội đã tăng lên rõ rệt trong tháng cận Tết.
Trong đó so với tháng trước có 10 trên 11 nhóm hàng có chỉ số tăng.
Tăng cao nhất là nhóm nhà ở, điện, nước, chất đốt và vật liệu xây dựng với mức tăng 1,75% do gần Tết Nguyên đán.
Nhu cầu xây dựng mới và sửa chữa nhà ở tăng, kéo theo sự tăng giá của vật liệu xây dựng cũng như nhu cầu sử dụng năng lượng chất đốt.
Tiếp đến là nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 1,68% do nhu cầu về ăn uống và dịch vụ liên quan nói chung gia tăng hơn hẳn các tháng trước.
Nhóm đồ uống và thuốc lá tăng 0,81% là mức khá cao do nhu cầu tiêu thụ tăng.
Như thông lệ vào dịp Tết Nguyên đán. May mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,07%, thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,3.
Thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,32%, giao thông tăng 0,53%, giáo dục tăng 0,05%, văn hóa giải trí và du lịch tăng 0,27%, hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,8.